Trong đó tiêu biểu phải kể đến như Rarai, Ede, Bana hay là Sơn Đăng.
Và các dân tộc này thì đã cùng nhau làm nên một kho tàng văn hóa vô cùng đồ sộ.
Tiêu biểu phải kể đến trong đó như là dân ca và dân vũ.
Và ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn cùng tôi về với không gian Tây Nguyên để thưởng thức những giai điệu của Đại Ngàn.
không gian văn hóa nghệ thuật tây nguyên

Mà chương trình muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn nằm tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, thành phố Hà Nội.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam có tổng diện tích hơn 1.500 hectare, được chia thành 7 phân khu chức năng khác nhau.
Trong đó, khu các làng dân tộc có tổng diện tích trên 205 hectare, là một quần thể các công trình kiến trúc của 54 dân tộc Việt Nam.
Được chia thành bốn cụm làng với những nhóm và hệ ngôn ngữ khác nhau.
Đặc biệt, tại mỗi cụm làng.
Đều có nghệ nhân đại diện cho một dân tộc giới thiệu tới du khách nét văn hóa đặc trưng của đồng bào mình.
Không gian văn hóa Tây Nguyên nằm ở cụm làng 2 là không gian văn hóa của 18 dân tộc vùng Trường Sơn Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Thuộc nhóm ngôn ngữ Môn Khmer, Nam đảo như Ba Na, Mạ, Ede Sơ Đăng, Gia Rai.
Nơi có mái nhà rông cao vút, ngôi nhà dài của chế độ mẫu hệ và những bức tượng nhà mồ huyền bí.
Trong khi đang mải mê chiêm ngưỡng và đắm chìm trong không gian ấy.
Tiếng cồng chiêng rộn ràng vang lên đâu đó như mời gọi tôi tìm hiểu và khám phá.